Khiến cho cả thi giới phải bất ngờ trước một kiểu thơ lục bát dùng chứa nhiều năng lượng mỹ cảm mới, lạ và đầy cuốn hút, từ câu chữ đến ý tưởng.
Chúng tôi đã gặp gỡ, trò chuyện với nhà thơ Nguyễn Phúc Lộc Thành và được anh chia sẻ. Thơ vốn dĩ là một sản phẩm trí tuệ. Nếu nói màu.
Thì có thể nói nó là một sản phẩm trí tuệ ở một đẳng cấp rất cao, thậm chí ở một cái cảnh giới cực kỳ cao mà đương nhiên không phải ai cũng thẩm thấu được, ai cũng nhận biết được.